Từ chiều ngày 15 tháng 12 đến nay, tại Bình Định đã có hàng ngàn hộ dân phải sơ tán đi tránh lũ.
Trong 4 ngày qua, chính quyền các địa phương huy động nhiều lực lượng, phương tiện tổ chức tiếp tế lương thực.
Mì ăn liền, nước uống cho người dân đang bị lũ cô lập.
Hiện nay tình trạng lũ dâng cao gây ngập nặng, mưa lớn gây lũ từ ngày 11 tháng 12 đến ngày 16 tháng 12.
Trên địa bàn tỉnh đã có 6 người tử vong và 5 người mất tích. Đến trưa ngày 16 tháng 12, toàn tỉnh có gần 65.000 ngôi nhà bị ngập, gần 4.500 hộ phải sơ tán, trong đó nặng nhất là huyện Tuy Phước có đến hơn 27.
Các huyện Hoài Nhơn, Phù Mỹ, Phù Cát, Hoài Ân cũng bị ngập nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nhiều điểm thuộc quốc lộ 1A qua tỉnh Bình Định bị tê liệt cục bộ.
Đáng chú ý, do nước đã đầy nên nhiều hồ thủy lợi đang xả nước xuống hạ lưu.
Trong đó, riêng hồ chứa nước Bình Định, hồ thủy lợi lớn nhất tỉnh Bình Định xả xuống hạ du.
Với lưu lượng qua tràn 2.555 m ba trên giây, đập dâng Văn Phong mở cửa các van.
Để điều tiết nước đón lũ với lưu lượng qua tuyến đập đến 3.408 m ba trên giây.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản của nhân dân.
Trưa ngày 16 tháng 12, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và các bộ ngành trung ương.
Đã có chuyến kiểm tra, khảo sát tình hình mưa lũ trên địa bàn.
Phó Thủ tướng đã thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các hộ dân có nhà bị ngập sâu phải di rời đến nơi an toàn.